Hiện cả nước có khoảng 2.000 doanh nghiệp đủ năng lực cung ứng trực tiếp cho các doanh nghiệp lắp ráp.
Và tập đoàn đa quốc gia tại Việt Nam.
Điều này một lần nữa khẳng định ý nghĩa và vai trò quan trọng của việc phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Trong việc dịch chuyển cơ cấu kinh tế, giá trị gia tăng và sức cạnh tranh kinh tế Việt Nam.
Để thu hút các doanh nghiệp, nhiều địa phương đã nỗ lực đổi mới môi trường đầu tư.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ, ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh.
Sau nhiều năm tập trung cải thiện môi trường kinh doanh, Bắc Ninh hôm nay đã vươn mình trở thành một tỉnh có nền công nghiệp phát triển.
Nhiều tập đoàn kinh tế đa quốc gia có thương hiệu toàn cầu đã đến đầu tư tại Bắc Ninh.
Không chỉ có nhiều đóng góp quan trọng cho địa phương trong chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Mà các doanh nghiệp nước ngoài này còn mở ra cơ hội lớn cho các doanh nghiệp nội địa tại Bắc Ninh.
Tham gia vào chuỗi giá trị sản xuất công nghiệp toàn cầu.
Thứ nhất, đấy là doanh nghiệp có cái cơ hội để có khả năng.
Tăng trưởng được doanh thu cũng như lợi nhuận.
Cái điểm thứ hai cũng có cơ hội để học hỏi những cái mô hình quản trị của đối tác chính của mình.
Là Samsung hoặc là các cái doanh nghiệp mà FDI tiên tiến trên thế giới.
Mặc dù ngành công nghiệp hỗ trợ có đóng góp lớn vào tăng trưởng của tỉnh Bắc Ninh.
Thế nhưng ở thời điểm hiện tại, vẫn chưa có nhiều doanh nghiệp nội địa đủ điều kiện tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
아직은 좀 찾기 어려운 상황이라고 봅니다. Nền tảng cơ bản của các doanh nghiệp Việt Nam vẫn còn yếu.
Và việc đầu tư có quy mô lớn.
Vào thiết bị hiện đại và nhân lực công nghệ cao vẫn chưa nhiều.
Để giải bài toán tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Mới đây tại Bắc Ninh đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác ba bên giữa Bộ Công Thương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Tổ hợp Samsung Việt Nam về chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tại Bắc Ninh.
Samsung sẽ ưu tiên những sản phẩm lĩnh vực mà tỉnh Bắc Ninh, doanh nghiệp Việt Nam sản xuất được trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Có thế mạnh như lương thực, thực phẩm.
Công nghiệp hỗ trợ, rồi dịch vụ y tế.
Những cái lĩnh vực này sẽ được Samsung ưu tiên lựa chọn những doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cung ứng vào Samsung.
Nội dung hợp tác này thì cũng sẽ được kéo dài trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2025.
Với những giải pháp thiết thực đồng bộ từ nhiều phía.
Được kỳ vọng giúp các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam có những bước phát triển đáng kể.
Cả về quy mô, chất lượng, từ đó nâng cao tỷ lệ nội địa hóa ở một số lĩnh vực công nghiệp quan trọng.